Nổ có bằng chữa bệnh ở nước ngoài, dùng đòn tâm lý để quảng cáo về khả năng nuôi dạy chăm sóc trẻ chậm phát triển.
Vụ việc nhận lại hũ tro cốt của con sau một tháng gửi con nhờ chữa tự kỷ tại Lâm Đồng của một gia đình ở Huế đã khiến dư luận không khỏi bàng hoàng và thương xót. Vào ngày 3 tháng 8 năm 2022, ông N, sinh năm 1977.

Tên là Lê Minh Quang để điều trị. Thời gian điều trị từ 2 đến 3 năm với chi phí là 200 triệu đồng mỗi năm.
Gia đình ông N đã đặt cọc trước số tiền là 600 triệu đồng.
Ông Quang hứa với chi phí này, con ông sẽ được một ekip điều trị gồm một tài xế riêng, một xe ô tô để chở cháu và ekip đi những nơi cần thiết.
Một chuyên gia nấu ăn dinh dưỡng, một trợ lý chăm sóc ngủ lại bên cháu, bảo vệ 24 trên 24 giờ.
Đến ngày 27 tháng 3 năm 2000.
Ông Quang ra thành phố Huế gặp gia đình ông N, thông báo cháu trai đã mất vì Covid-19 và trao cho gia đình một hũ đựng tro cốt của cháu.
Do không có thông tin kể từ khi trao con cho ông Quang cho đến khi nhận được tro cốt của con trai.
Gia đình ông N nghi ngờ có uẩn khúc trong vụ việc trên và làm đơn tố giác tội phạm lên công an tỉnh Lâm Đồng.
Cơ quan công an xác định nơi tự xưng là cơ sở nhận nuôi điều trị bệnh tự kỷ.
Chậm phát triển ở trẻ nhỏ mà ông Quang quảng cáo thực chất là một căn nhà cấp 4.
Rộng chỉ vài chục mét vuông trong con hẻm thuộc đường Phan Châu Trinh, phường Lộc Tiến, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đây chỉ là nhà ở cá nhân do một người phụ nữ đứng tên trong giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Từ tháng 1 năm 2022, người phụ nữ đứng tên cho biết ông Quang thuê để sinh sống.
Tuy nhiên, sau khi có thông tin tố cáo ông liên quan tới cái chết của một bé trai gần 3 tuổi.
Thì người này đã trả lại căn nhà trên và bỏ đi.
Trong thời gian ông Quang thuê ở, công an phường Lộc Tiến, thành phố Bảo Lộc đã hai lần đến yêu cầu thực hiện các quy định.
Về đăng ký tạm trú nhưng không gặp.
Theo người dân địa phương, thời gian đầu có một người đàn ông thuê nhà ở của một người phụ nữ khoảng 40 tuổi và một bé trai.
Cả ba người thường rời nhà từ sáng sớm, tối mới trở về.
Hàng xóm không có điều kiện tiếp cận với họ.
Sau khoảng một tháng, người phụ nữ và bé trai trên không còn lui tới căn nhà này.
Sau đó một người phụ nữ đang mang thai đến ở cùng ông Quang và xưng là vợ ông.
Trong thời gian ông Quang ở cùng người phụ nữ trên, có đến 3 đến 4 trẻ nhỏ đến ở, nhưng chỉ được khoảng một tuần rồi đi đâu đó không rõ.
Còn công an tỉnh Lâm Đồng, khi tiếp nhận nguồn tin tố giác tội phạm của ông N về việc con trai bị thiêu rồi đem tro cốt về quê.
Bàn giao cho gia đình từ công an tp Huế, đơn vị đã vào cuộc điều tra.
Người bị tố giác là ông Lê Minh Quang.
Bị làm việc lên lấy lời khai.
Bước đầu, ông Quang sinh năm 1977, trú tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ông khai rằng, từ đầu tháng 3 nhận bé trai từ gia đình đã đưa về căn nhà cấp 4 được thuê tại đường Phan Chu Trinh, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, chăm sóc và chữa bệnh chậm phát triển.
Do ông Quang là người bị tật bẩm sinh, ngồi xe lăn nên đã thuê người phụ nữ quê ở Đắk Lắk mỗi tháng 5 triệu đồng tới giúp việc.
Sau vài ngày đưa về chữa bệnh, bé trai bị ho.
sau vài ngày đưa về chữa bệnh bé trai bị ho sốt kết quả xét nghiệm dương tính về covid mười chín
Lúc này, ông Quang mua thuốc cho đứa trẻ uống, đồng thời thông báo cho gia đình là con trai đã nhiễm COVID-19 xong đã khỏi.
Tới dạng sáng ngày 25 tháng 3 năm 2022, ông Quang phát hiện bé trai đã tử vong.
Tuy nhiên, ông Quang không báo với chính quyền cũng như gia đình mà nảy sinh ý định xử lý nạn nhân xấu số.

với lý do ông quang bắt đầu làm việc lên lấy lời khai
Ông ta khai là sợ ảnh hưởng tới sức khỏe của ông N là bố của cháu đang bị thận và không dám báo với chính quyền.
Khi đó, ông Quang cho nạn nhân vào trong thùng các tông, dán băng keo rồi đưa lên ô tô.
Trên xe, ông chuẩn bị thêm than, dầu, xăng cùng xô sắt, rồi nhờ người giúp việc lái xe, bảo là chở đi công việc.
Sáng hôm sau, khi đến huyện Đam Rông, thấy xung quanh vắng vẻ, ông ta yêu cầu đánh lái vào nơi vắng người qua lại.
Xe dừng, người giúp việc được ông Quang yêu cầu ra đường quốc lộ chờ vì ông ở lại bàn công việc với bạn.
Khi nào xong thì gọi vào.
Lúc nữ giúp việc rời đi, người đàn ông lấy những thứ đã chuẩn bị trên xe xuống châm lửa và hỏa táng bé trai.
Khoảng 4 đến 5 tiếng đồng hồ sau, nạn nhân cháy hết.
Ông Quang lấy nước suối đổ vào xô cho nguội, bỏ xô sắt và thùng các tông để lại vào trong cốp xe, rồi gọi người phụ nữ vào chở đi.
Trên đường đi, cả hai ghé vào thành phố Nha Trang ngủ qua đêm.
Tới sáng hôm sau tiếp tục hành trình.
Khoảng 20 giờ ngày 26 tháng 3, họ đến được thành phố Huế.
Lúc này, ông Quang mới báo người giúp việc rằng đứa trẻ đã tử vong vì nhiễm COVID-19, bị ông ta mang đi hỏa táng.
Sau khi đến nơi, người này giúp ông Quang mua hũ sành, trút hết tro cốt của đứa trẻ vào, tìm gặp bàn giao cho gia đình.
Mẹ bé trai kể lại, quãng thời gian cách đây khoảng 6 đến 7 năm.
Khi Lê Minh Quang lần đầu tiên đến nhà chị và dùng nhiều chiêu trò đánh vào tâm lý của người làm cha mẹ.
Để thuyết phục gia đình gửi con cho gã đưa lên Lâm Đồng, cách ly hoàn toàn với gia đình bố mẹ.
Đó là vào năm 2015 khi ấy, thông qua việc chơi cây cảnh mà chồng chị quen biết với Lê Minh Quang.
Thế rồi, trong một lần về chơi nhà, thấy con trai chị, lúc ấy mới 2 tuổi rưỡi nhưng chậm nói và hơi gầy.

Thì Quang liền phán là cháu bị tự kỷ và chậm phát triển.
Và đề nghị gia đình giao cháu cho gã để đưa lên Lâm Đồng để điều trị.
Tuy nhiên, thời điểm đó, gia đình hỏi một số người thì họ đều nói cháu bé phát triển như vậy là bình thường.
Và mẹ của cháu có cảm giác không tin tưởng vào những lời của Lê Minh Quang nói nên quyết định không giao cho gã.
Bẵng đi một thời gian, khoảng một năm sau, vào năm 2016, Lê Minh Quang lại đến nhà chị.
Thông qua việc chơi cây cảnh.
Tại đây, Quang tiếp tục những thủ thuật tâm lý khiến vợ chồng chị lo lắng.
Cháu bé bị bệnh tự kỷ, chậm phát triển, nếu không điều trị trước 3 tuổi thì sẽ bị điên, dễ làm điều dại dột.
Để thuyết phục gia đình chị giao con cho mình trị bệnh, Lê Minh Quang cũng không quên nổ về tài năng của bản thân.
Khoe có bằng cấp học tại Anh và từng điều trị cho trường hợp bị tự kỷ nặng và hiện đã khỏi bệnh.
Quang còn khẳng định nếu gia đình giao cháu cho gã thì gã sẽ thuê một căn biệt thự độc lập, có sân vườn rộng ở Lâm Đồng để điều trị cho cháu.
Quang cũng cam kết trong vòng 3 năm sẽ trị bệnh khỏi cho cháu, nếu không sẽ hoàn trả toàn bộ số chi phí chữa bệnh cho gia đình.
Mẹ cháu bé khẳng định con của chị trước đây chỉ chậm phát triển ngôn ngữ nói, mọi biểu hiện khác đều như bao đứa trẻ bình thường.
Tuy nhiên, thời điểm gặp Lê Minh Quang với những thủ thuật tâm lý.
Quang gieo rắc vào đầu gia đình chị những lo lắng về các điểm bất thường trên cơ thể cháu như đề cập ở trên.
Ban đầu, chị không tin và phản đối việc đưa cháu đi chữa trị.
Nhưng trong vòng 2 năm, với chiêu trò mưa dầm thấm lâu, liên tục có những lời lẽ về một tương lai u ám của cháu.
Cũng những lời cảnh báo như nếu không chữa sớm thì nguy hiểm sau này, không chữa bây giờ thì sau này hối không kịp.
Khiến gia đình chị bị sập bẫy của Lê Minh Quang.
Để rồi quyết định giao con để gã đưa lên Lâm Đồng từ đầu năm 2000.
Chi phí ban đầu mà gia đình chị phải chi cho Quang để chữa bệnh cho con là 50 triệu đồng mỗi tháng.
Tuy nhiên, chỉ một năm sau, Quang yêu cầu gia đình phải trả là 75 triệu đồng mỗi tháng.
Và từ năm 2019 đến năm 2022, số tiền mà Quang yêu cầu gia đình chị phải trả để chữa bệnh cho con là 100 triệu đồng mỗi tháng.
Để tạo lòng tin với gia đình, Quang còn kê khai từng khoản chi để phục vụ việc ăn ở, chữa bệnh cho cháu như tiền thuê nhà, thuê người lên đến 80 triệu đồng mỗi tháng.
Khi nhận và đưa cháu lên Lâm Đồng chữa bệnh, Lê Minh Quang cũng giấu nhẹm địa chỉ cụ thể nơi cháu sẽ ở và chữa bệnh.
Quang bảo rằng phác đồ điều trị của Quang là phải để trẻ cách ly hoàn toàn với bố mẹ.
Nếu bố mẹ biết địa chỉ vì thương nhớ con sẽ tìm đến.
Khi ấy, trẻ sẽ theo bố mẹ về rồi ảnh hưởng đến việc chữa bệnh.
Mọi thông tin, hình ảnh về con, gia đình chỉ được Quang thông báo qua điện thoại.
Đó cũng là lý do từ năm 2017 đến tháng 3 năm 2022, gia đình chị chỉ được gặp con có 2 lần, trong đó có một lần vào tháng 2 năm 2018.
Khi ấy, gia đình xin đưa cháu về nhà ăn Tết trong khoảng thời gian một tuần.
Và khi ấy cháu không có bất thường nào trên cơ thể.
Sau quãng thời gian gửi con cho ông Quang, thi thoảng gia đình có điện thoại để nói chuyện với cháu, nhưng thấy cháu nói diễn đạt chưa được suôn sẻ.

tuy nhiên qua sự việc xảy ra và qua những lời kể của cháu sau này gia đình mới nghi ngờ những cuộc điện thoại đó đều có ông quang ngồi bên cạnh gây áp lực với cháu khiến cháu lo sợ nên cháu nói một lời kể

Qua sự việc xảy ra và qua những lời kể của cháu sau này, gia đình mới nghi ngờ những cuộc điện thoại đó đều có ông Quang ngồi bên cạnh gây áp lực với cháu, khiến cháu lo sợ.

Loát, chỉ thi thoảng bị nói ngược. Chị.

Trong suốt thời gian gửi con cho Lê Minh Quang chữa bệnh, gia đình chị luôn tin tưởng con mình sẽ được Quang chăm sóc rất kỹ càng, đúng như lời gã từng nói với gia đình rằng.
Tôi thương cháu còn hơn mẹ thương con.
Do đó suốt 5 năm, gia đình không mảy may nghi ngờ Lê Minh Quang cho đến ngày 28 tháng 3 năm 2022, gã gọi điện thoại cho chồng chị và nói rằng.
Gã có nhận điều trị một cháu bé cũng ở Thừa Thiên Huế, nhưng không may cháu tử.

Nên phải thiêu, mang tro cốt ra cho gia đình và có mang cháu theo ra Huế.
Lúc ấy, linh tính của người mẹ khiến chị tức tốc đến nhà bố mẹ Lê Minh Quang ở đường Nguyễn Bính, thành phố Huế để đưa con về.
Khi đưa con về nhà, gia đình chị phát hiện cháu có vài chục vết sẹo bất thường nằm trên nhiều vị trí trên cơ thể như đầu, mắt, tai, miệng và cả chân tay.
Nên có chụp những vết sẹo đó lại.
Và nhắn tin cho Quang qua mạng xã hội để hỏi, nhưng chỉ nhận được sự im lặng.
Sau đó, gia đình chị quyết định đưa con đến một bệnh viện hàng đầu ở Thừa Thiên Huế để chụp chiếu và khám tổng quát toàn thân.
Và đau đớn phát hiện con mình từng bị gãy chân và gãy hai ngón út ở hai bàn tay.
Điều đáng nói là lúc cháu bị gãy ngón tay hay ngón chân, Quang đều giấu nhẹm và không báo cho gia đình chị.
Càng đau lòng hơn khi gia đình chị dò hỏi cháu thì được cháu trả lời rằng.
Tất cả những vết sẹo trên cơ thể cháu đều là do Lê Minh Quang tác động bằng vật dụng khác nhau như dùng tay không, dùng chày hoặc dùng gậy.
Riêng hai ngón tay út bị gãy, cháu bé đã kể với mẹ rằng bị ông Quang dùng chày tấn công gãy.
Còn chân bị gãy là do cháu đi xe đạp tự ngã, không liên quan đến ông Quang.
Kinh khủng hơn, cháu còn kể cho mẹ biết, mỗi lần con không ngủ được.
Thầy Quang bắt con quỳ trong nhà vệ sinh, nhai gạo sống và nuốt mẹ ạ.
Lúc thầy Quang không có ở nhà, con ăn chậm. Cô Tuyết, tức là bà Cao Thị Thu Bích, dùng tay tấn công vào mặt con.
Khi ở khách sạn, thầy cô bắt con ngủ một mình nên con sợ lắm. Thầy Quang ở cùng với cô Tuyết, con buồn lắm mẹ ạ.
Theo kết quả điều tra, ngày 3 tháng 3 năm 2022 của Công an tỉnh Lâm Đồng.
Gia đình ông N đưa cháu trai đến thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng và giao cho ông Quang.
Thời điểm này ông Quang thuê nhà tạm trú tại thành phố Bảo Lộc.
Chăm sóc, điều trị việc chậm nói, hạn chế vận động của cháu.
Quang đưa cháu về nhà đang thuê để chăm sóc. Được vài ngày, Quang test thì thấy cháu nhiễm COVID-19.
Quang nói với Cao Thị Thu Bích, 40 tuổi, là người giúp việc cho Quang, đi mua thuốc về để điều trị cho cháu.
Ngày 22 đến ngày 23 tháng 3 năm 2022, thấy cháu trai bị ho sốt.
Quang cho rằng cháu mới khỏi.
Ngày 8 tháng 3 năm 2022 test âm tính.
Nên không thể bị COVID-19 trở lại.
Vì vậy Quang không test cho cháu.
Đêm ngày 24 tháng 3 năm 2022, trong khi cháu trai đang ngủ.
Thì Quang thấy cháu ho, sốt nhẹ, thở khò khè nên đã test và phát hiện cháu bị COVID-19.
Sau khi cho uống thuốc thì Quang đi ngủ.
Đến khoảng 1-2 giờ ngày 25 tháng 3 năm 2022, Quang thấy cháu có biểu hiện khó thở.
Nên đã xoa lưng và hà hơi thổi vào miệng cháu để hô hấp nhân tạo cho cháu.
Sau đó, Bích lái xe chở Quang bế cháu bé đến bệnh viện.
Nhưng trên đường đi thì cháu Quang tử vong.
Bích lái xe chở Quang và cháu về nhà lại.
Thời điểm cháu Quang tử vong, trong nhà Quang thuê có con trai của Quang.
Và một cháu bé khác 10 tuổi mà Quang đang nhận chăm sóc chữa bệnh tự kỷ.
Tuy nhiên, hai cháu này chỉ nghe Bích nói là bạn cùng học đã tử vong.
Chứ không biết gì về việc đã xảy ra với bạn.
Tháng 9 năm 2000.
tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh lâm đồng
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Minh Quang.
Và Cao Thị Thu Bích về tội xâm phạm thi thể.
Sau khi kết thúc điều tra vào tháng 1 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã ban hành kết quả điều tra đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Truy tố Quang và Bích về tội danh trên.
Liên quan đến vụ án, gần cuối tháng 11 năm 2023, Tòa án Nhân dân thành phố Bảo Lộc.
Cũng đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án xâm phạm thi thể.
Đối với hai bị cáo là Quang và Bích nói trên.
Nhưng do chưa đủ căn cứ để tuyên án, Tòa nhân dân thành phố Bảo Lộc.
Đã ra quyết định trả lại hồ sơ vụ án để điều tra bổ sung.
Làm rõ các chi tiết phát sinh tại phiên tòa.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Minh Quang 30 tháng tù.
Cho hưởng án treo và thời gian thử thách 5 năm.
Tuyên phạt bị cáo Cao Thị Thu Bích 24 tháng tù cho hưởng án treo.
Và thời gian thử thách 48 tháng.
Hội đồng xét xử buộc hai bị cáo phải bồi thường cho gia đình nạn nhân.
Số tiền là 200 triệu đồng.
Hai bị cáo Lê Minh Quang và Cao Thị Thu Bích cũng đã tự nguyện hỗ trợ thêm.
Cho gia đình cháu là số tiền là 100 triệu đồng.
Gần đây, ngày 7 tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Xét xử hai bị cáo Lê Minh Quang, 46 tuổi, trú tại thành phố Đà Lạt.
Và Cao Thị Thu Bích, 40 tuổi, trú tại Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội xâm phạm thi thể.
Tại phiên tòa, hai bị cáo Quang và Bích đã thành khẩn khai báo.
Và thừa nhận hành vi xâm phạm nạn nhân, đồng thời mong muốn hội đồng xét xử xem xét.
Để giảm hình phạt cho các bị cáo.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo Quang và Bích.
Là cố ý xâm phạm thi thể người khác.
Không những vậy, hành vi của hai bị cáo còn xâm phạm trật tự an toàn công cộng.
Các bị cáo là người có đầy đủ năng lực, trách nhiệm hình sự.
Và nhận thức được các hành vi.
Nghiêm cấm của pháp luật, nhưng vì thái độ xem thường.
Kỷ cương pháp luật nên đã cố tình thực hiện hành vi phạm tội.
Việc làm của hai bị cáo đã khiến nhiều người dân hoang mang, dư luận quan tâm.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Minh Quang 30 tháng tù cho hưởng án treo.
Và thời gian thử thách 5 năm.
Bị cáo Cao Thị Thu Bích tuyên phạt 24 tháng tù cho hưởng án treo.
Và thời gian thử thách 48 tháng.
Hội đồng xét xử cũng buộc hai bị cáo bồi thường cho gia đình nạn nhân.
Số tiền là 200 triệu đồng.

và thời gian thử thách năm năm